Phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và phải giữ khoảng cách tối thiểu là 2 mét. Thành phố Hội An tạm dừng các hoạt động giáo dục và đào tạo, văn hóa, thể thao, lễ hội, hội thi, hội diễn, lễ kỷ niệm, triển lãm, nghi lễ tôn giáo, các khu điểm du lịch, khu di tích lịch sử văn hóa danh lam thắng cảnh và đón khách du lịch, bãi tắm biển. Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh liên quan tới 2 ca mắc COVID-19 mới phát hiện trên địa bàn thành phố, cơ quan chức năng ngày hôm nay đã xác minh có 159 trường hợp tiếp xúc, trong đó có 104 trường hợp tiếp xúc gần với hai bệnh nhân trên. Trong số 159 trường hợp tiếp xúc với hai bệnh nhân số 449 và 450 có 121 nhân viên y tế của ba bệnh viện, bao gồm Bệnh viện Quốc tế City quận Bình Tân 81 người, Bệnh viện Chợ Rẫy 27 người và Bệnh viện Triều An 13 người.
Hiện đã lấy mẫu xét nghiệm 147 trường hợp.
Kết quả xét nghiệm có 121 trường hợp âm tính, 26 trường hợp đang chờ kết quả. Các trường hợp tiếp xúc tại Bệnh viện Quốc tế City, Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Triều An đều có kết quả âm tính.
Hiện tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh đã khoanh vùng truy vết nhanh chóng, đầy đủ. Đánh giá ban đầu là đã kiểm soát được tình hình liên quan tới hai ca mắc mới trên địa bàn thành phố.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp thì kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020 cũng đang cận kề. Bộ Giáo dục và Đào tạo dự kiến sẽ phân các đối tượng thí sinh theo 4 nhóm F0, F1, F2 và các thí sinh khác.
Cụ thể, thí sinh nếu dương tính với COVID-19 phải cách ly và điều trị nên không thể dự thi, được xem xét đặc cách công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông theo quy định hiện hành.
Tại thành phố Đà Nẵng, nơi dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, lực lượng công an cũng đã và đang triển khai nhiều biện pháp quản lý và thực hiện cũng đã phát hiện nhiều trường hợp người nước ngoài nhập cảnh trái phép cư trú không khai báo trên địa bàn.
Những người này đã được đưa vào khu vực cách ly tập trung.
Công an thành phố Đà Nẵng cũng đã tiếp tục chỉ đạo công an các địa phương kiểm tra đột xuất các cơ sở có người nước ngoài lưu trú để kịp thời phát hiện các trường hợp nhập cảnh trái phép.
21 giờ ngày 28 tháng 7, tổ kiểm tra 8394 thành phố đã đi từng ngõ, gõ từng nhà để kiểm tra cư trú của người nước ngoài và những du khách đang thuê trọ.
Ở đây em có tổng cộng là 16 phòng, cư trú là người Hàn, người Nhật và người Việt Nam. Nói chung là có nhắc nhở rồi phòng chống dịch bệnh, rồi nói chung là đầy đủ.
Thành phố Đà Nẵng hiện có hàng nghìn cơ sở lưu trú.
Trước và trong thời gian thực hiện giãn cách toàn xã hội, lực lượng công an toàn thành phố đã kiểm tra, đảm bảo nghiêm việc khai báo.
Các cơ sở được lực lượng công an yêu cầu thường xuyên theo dõi, nắm bắt quá trình đi lại, sinh hoạt của khách.
Nếu có biểu hiện bất minh, nghi vấn liên quan đến tình hình an ninh trật tự hoặc dịch bệnh Covid-19, phải kịp thời thông báo cho chính quyền địa phương hoặc công an xã phường, đồng thời có biện pháp ngăn chặn cách ly.
Thực tế qua quá trình kiểm tra.
Cũng đã phát hiện nhiều trường hợp nhập cảnh trái phép, cư trú không khai báo.
Những đối tượng trên đều đã bị xử lý theo các quy định của pháp luật.

nếu có biểu hiện bất minh nghi vấn liên quan đến tình hình an ninh trật tự hoặc dịch bệnh covid mười chín phải kịp thời thông báo cho chính quyền địa phương
Mỗi ngày vẫn có hàng nghìn lượt người di chuyển ra địa bàn Đà Nẵng.
Tất cả người dân đi qua chốt kiểm soát này đều phải thực hiện khai báo y tế và phải được sự đồng ý thì mới được vào Huế.
Tỉnh Thừa Thiên Huế cũng sẵn sàng các khu cách ly, rà soát hệ thống khai báo y tế, khai báo người địa phương khác đến Huế.
Khi phát hiện các trường hợp F1 phải đưa vào các cơ sở cách ly, triển khai xét nghiệm các trường hợp nghi nhiễm. Mình phải tuân thủ theo nhà nước, theo thủ tướng là đề ra, để mọi mọi cái mình phải tuân thủ theo nhà nước. Ở đây thì ngay sau khi đến thì đã được các nhân viên y tế là đo thân nhiệt cũng như là bọn em cũng đã khai báo y tế đầy đủ. Hiện
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế đã lập 4 trạm kiểm soát dịch tại Phú Lộc, Phong Điền, A Lưới, Hương Thủy để kiểm tra, giám sát, kiểm soát dịch bệnh.
Nhất là việc kiểm tra xe, tàu chở.
tỉnh thừa thiên huế cũng sẵn sàng các khu cách ly ra soát hệ thống khai báo y tế khai báo người địa phương khác đến huế
khi phát hiện các trường hợp f một phải đưa vào các cơ sở cách ly triển khai xét nghiệm các trường hợp nghi nhiễm

tỉnh thừa thiên huế đã lập bốn trạm kiểm soát dịch bệnh
Đối tượng Phạm Văn Hải, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số 20 trên 310 Điện Biên Phủ, phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Phạm Khắc Lãm, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngũ Đoài, xã Điệp Nông, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Cũng liên quan đến tội trộm cắp tài sản, Công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Thị Thiên Nga, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọ, thị trấn Lai Cách, huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.